Thời gian qua, vụ việc cây sao đen hàng trăm năm tuổi trước cửa số nhà 65 phố Lò Đúc, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nghi bị bức tử trước khi bị chặt hạ, đào gốc, khiến người dân không khỏi bức xúc và tiếc nuối.
Được biết, đây là cây sao đen có tuổi đời khoảng 100 năm, cao gần 20 mét.
Theo đại diện công ty Công viên Xanh Hà Nội, cây sao đen này đã chết khô, công ty phải chặt hạ để không gây nguy hiểm đến người dân.
Điều đáng chú ý, cây sao đen trước cửa nhà số 65 phố Lò Đúc không phải là cây duy nhất có dấu hiệu chết khô.
Các cây sao đen trước cửa nhà số 34 và 71 phố Lò Đúc cũng đều có dấu hiệu khô héo, gây bức xúc trong dư luận.
Đặc biệt, những cây này đều đứng trước những căn nhà lớn.
Sau vụ việc trên, phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống ghi nhận trên nhiều tuyến phố của Hà Nội cho thấy có tình trạng cây xanh bị đóng đinh.
Treo biển quảng cáo, mắc đèn hay thậm chí là đổ bê tông bịt kín gốc.
Trên phố Hàng Bông nhiều cây xanh bị đổ bê tông kín gốc.
Một số người dân cho biết, tình trạng này đã diễn ra khoảng hơn một năm nay.
Họ đổ bê tông bịt kín gốc cây để đỡ bẩn.
Do một số cây non mọc lên từ gốc cây khiến chuột, chó mèo thường xuyên ra bới đất và phóng uế nên bịt lại để sạch sẽ hơn, một người đàn ông nói.
Đầu phố Lò Sũ, quận Hoàn Kiếm, một cửa hàng bán ba lô, túi xách đã tận dụng thân cây cổ thụ để đóng đinh, bày bán các mặt hàng.
Theo chủ cửa hàng chia sẻ, mặc dù đã nhiều lần bị chính quyền địa phương nhắc nhở, thậm chí là xử phạt, nhưng vì không còn kế sinh nhai nên vẫn phải làm vậy.
Trên phố Yên Lãng, quận Đống Đa, hàng loạt cây bằng lăng bất đắc dĩ trở thành nơi treo biển quảng cáo.
Các biển quảng cáo đầy đủ kích thước được chủ cửa hàng bắt vít, treo vào thân cây, gắn dây điện chằng chịt, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ.
Chỉ riêng ở phố Yên Lãng đã có hàng chục thân cây bị treo biển như vậy.
Theo người dân sinh sống tại đây, các giá đỡ này đã được đóng vào thân cây từ lâu, có những giá đã ăn sâu vào thân cây.
Hàng xà cừ dọc đường Láng cũng là nạn nhân của tình trạng treo biển quảng cáo tràn lan.
Không chỉ còng lưng cõng những tấm biển quảng cáo.
Cây xanh còn bị các quán nước xâm hại, quấn dây chằng chịt quanh cây.
Trước đó, vào tháng 8 năm 2022, nhiều trang báo đã đưa tin về vụ việc hàng nghìn cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội bị các công sắt cố định thắt chặt vào thân cây.
Sau thời gian, cây phát triển, thân cây to ra nhưng các trụ sắt chống đỡ không được nới rộng, làm nhiều thân cây bị biến dạng, hằn vết, thậm chí một số cây bị héo khô.
Thực trạng trên không chỉ gây ảnh hưởng tới sự phát triển của cây xanh mà còn ảnh hưởng đến an toàn cháy nổ và gây mất mỹ quan đô thị.
Ông Lê Huy Cường, chuyên gia lâm nghiệp, Hội Bảo vệ Thiên nhiên Môi trường Việt Nam cho rằng, những chiếc đinh dùng để gắn vào các thân cây thường là những loại đinh có kích thước lớn, khi đóng vào các thớ gỗ sẽ gây ảnh hưởng đến mạch libe, dẫn đến theo vết đóng đinh, các loại sâu mọt và nhất là những loại sâu xén tóc sẽ xâm nhập vào thân cây.
Cái thứ hai là khi các hộ dân treo đèn led quấn xung quanh thân cây thì thực tế ra đó là một cái rất ảnh hưởng đến sinh trưởng của cây.
Dù là đèn LED năng lượng rất thấp thôi nhưng mà vẫn tỏa ra nhiệt, và nhiệt đó đủ để ảnh hưởng đến hệ thống mạch libe quanh thân cây.
Mạch Libe là mạch hút chất dinh dưỡng từ đất để đưa lên nuôi cây.
Từ lâu, cây xanh trước cửa nhà ai thì gần như được mặc định là cây thuộc quyền sở hữu của nhà đó.
Thế nên họ cứ tùy tiện đóng đinh, buộc dây thép vào thân cây hay treo biển quảng cáo mà không bị ai ngăn cản, xử phạt.
Lâu dần, cây có chết thì cơ quan chức năng lại đến thay cây mới, gây ra tình trạng lãng phí.
Việc buông lỏng quản lý của chính quyền cơ sở và đơn vị chuyên trách đã dẫn đến việc làm tùy tiện, có chủ định hoặc vô ý xâm hại đến sinh trưởng của cây xanh đô thị.
Điều đó dẫn tới việc gây lãng phí về nguồn lực tài chính của thành phố, làm xấu đến cảnh quan môi trường đô thị, ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe, môi trường sống của cư dân và cộng đồng.